Ngày 6 tháng 1 thì hơn 2.000 người đã đến tham gia đăng ký hiến máu, khởi động chương trình Chủ nhật đỏ năm 2020 tại tỉnh Đắk Lắk và thu về hơn 1.200 đơn vị máu.
Huyện Crong Park là điểm đầu tiên của chương trình Chủ nhật đỏ tỉnh Đắk Lắk năm 2000.
Khoảng 2.000 người dân là đồng bào của 23 dân tộc anh em đang sinh sống trên địa bàn đã đăng ký tham gia hiến máu.
Trong đó có các nhóm tình nguyện viên người Vân Kiều, Tày, Nùng, Ê Đê nhiệt tình tham gia cổ vũ, chọn người mạnh khỏe đi hiến máu cứu người. Đây là lần thứ 5 tôi hiến máu, nhưng mà tôi thấy ngày hôm nay là tôi rất là vinh dự và cảm thấy rất là vui, và nghĩa cử hiến máu này là rất là nghĩa cử cao đẹp của người gọi là tất cả toàn dân để mà cứu người, hiến máu cứu người. Đắk Lắk là địa phương có đông đảo nhất bà con dân tộc thiểu số vùng sâu, vùng xa tham gia hiến máu với.
huyện cronpup là điểm đầu tiên của chương trình chủ nhật đỏ năm hai nghìn hai mươi tại tỉnh đắk lắc và thu về hơn một hai trăm linh đơn vị máu khởi động chương trình chủ nhật đỏ năm hai nghìn hai mươi tại tỉnh đắk lắc
Huyện Krông Năng sẽ là điểm tiếp theo diễn ra chương trình Chủ nhật đỏ lần thứ 12 năm 2020 tại Đắk Lắk. Với sự tham gia đông đảo của người dân, chương trình năm nay kỳ vọng vượt mục tiêu số máu thu được, góp phần vào việc cứu chữa kịp thời những bệnh nhân cần máu, nhất là trong dịp Tết Canh Tý 2020.